Tuyên bố này vừa được Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Đức đưa ra trong bối cảnh tiến trình đàm phán Brexit đang bước vào tuần quyết định. Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Đức Michael Roth nhấn mạnh không có thỏa thuận nào tốt hơn thỏa thuận đã đạt được giữa hai bên. Bộ trưởng Kinh tế Đức Peter Altmaier cũng bác bỏ mọi khả năng quay trở lại bàn đàm phán. Trong khi Ngoại trưởng Luxembourg, Séc và một số nước khác khi đến tham dự cuộc họp các ngoại trưởng EU tại Bruxelles của Bỉ cũng bác bỏ khả năng đàm phán lại dự thảo thỏa thuận Brexit. Hơn 2 năm sau khi cử tri Anh bỏ phiếu rời EU và sau quá trình đàm phán khó khăn,
Hai bên vừa đạt được một thỏa thuận sơ bộ và đang tiếp tục vạch ra tương lai sau thỏa thuận này.
Mặc dù thỏa thuận này vẫn chưa rõ ràng tại Anh và EU đang chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh vào cuối tuần này để thông qua thỏa thuận.
Đa số các nước thành viên EU đều bày tỏ ủng hộ thỏa thuận.
Tuy nhiên, EU cũng có kế hoạch dự phòng cho kịch bản Brexit không thỏa thuận.
Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan cho biết nước này đã trục vớt tàu Phoenix bị lật ở ngoài khơi đảo Phuket vào hồi tháng 7 vừa qua.
Khiến 47 du khách Trung Quốc bị thiệt mạng. Hiện chính phủ Thái Lan đang tiến hành công tác điều tra thảm họa này.
Theo Bộ trưởng Du lịch và Thể thao Thái Lan, con tàu vừa được trục vớt dự kiến sẽ được đưa đến một cảng cạn để phục vụ công tác điều tra.
Quan chức này khẳng định tàu Phoenix sẽ là một bằng chứng quan trọng giúp cả hai chính phủ Thái Lan và Trung Quốc tìm hiểu nguyên.
Chính xác vụ đắm tàu và đây cũng là điều mà gia đình của các nạn nhân mong muốn.
Tàu Phoenix chở 105 người, phần lớn là du khách của Trung Quốc, gặp nạn vào chiều mùng 5 tháng 7 tại Kohei khi đang trên đường từ Koracha về đảo Phuket.
Trước đó, tàu này đã nhận được cảnh báo tình hình thời tiết bất lợi nhưng vẫn thực hiện hành trình.
Đây là một trong những tai nạn tồi tệ nhất của ngành du lịch Thái Lan kể từ năm 2004 sau thảm họa sóng thần khiến hàng nghìn người thiệt mạng.
nền kinh tế mỹ sẽ bắt đầu yếu đi từ giữa năm sau
Bắt đầu yếu đi từ giữa năm sau và có thể rơi vào suy thoái trong năm 2020, thời điểm mà Mỹ tiến hành cuộc bầu cử tổng thống.
Giới chuyên gia kinh tế đã đưa ra nhận định này trong bối cảnh cuộc chiến thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới chưa có hồi kết.
Thông tin được tờ báo Washington Post công bố ngày 18 tháng 11 cho thấy hơn 30% số các chuyên gia kinh tế hàng đầu được hỏi dự đoán rằng nền kinh tế Mỹ sẽ bắt đầu suy thoái vào năm 2020.
Các chuyên gia cho rằng có rất nhiều nguyên nhân cản trở sự phát triển nền kinh tế Mỹ.
Như chi phí vay mượn cao, đồng đô la Mỹ tăng mạnh, nền kinh tế toàn cầu suy yếu, cuộc chiến thuế quan leo thang và những chương trình kích thích tài chính như cắt giảm thuế không còn phát huy tác dụng, thúc đẩy sự bùng nổ trong đầu tư kinh doanh.
Nền kinh tế của Mỹ đã có những tăng trưởng ngoạn mục trong 2 năm qua.
Tuy nhiên, thành tích đó cũng chỉ giúp Đảng Cộng hòa của Tổng thống Donald Trump duy trì kiểm soát Thượng viện.
Chính vì vậy, Tổng thống Trump sẽ gặp khó khăn hơn rất nhiều trong cuộc tái tranh cử vào Nhà Trắng năm 2020.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.